Để chuẩn bị cho kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, hôm nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng đã tiếp xúc cử tri tại huyện Kiến Thủy, thành phố Hải Phòng.
Tại kỳ họp lần này, Quốc hội xem xét quyết định các vấn đề kinh tế xã hội, giám sát và các vấn đề quan trọng khác.
Tại buổi tiếp xúc, các cử tri đã vui mừng và phấn khởi trước những kết quả nổi bật về phát triển kinh tế xã hội của đất nước và thành phố đã đạt được trong những năm qua.
Tuy nhiên, cử tri còn băn khoăn trước những khó khăn của nền kinh tế đất nước, nhất là những tác động bất lợi từ tình hình kinh tế thế giới.
Bên cạnh đó, sự thay đổi về mô hình tăng trưởng của nền kinh tế nước ta chưa cao, cơ cấu kinh tế vẫn phụ thuộc không nhỏ vào sản xuất nông nghiệp và khu vực nhà nước.
Đề nghị với Thủ tướng là sẽ tiếp tục quan tâm chỉ đạo để cho các bộ ngành trung ương cũng có nghị quyết, để khi mà như thế thì nó sẽ tạo thành một cái đồng bộ của ngành mình, và làm sao để phối kết hợp chặt chẽ, tạo điều kiện giúp đỡ với thành phố Hải Phòng để mà thực hiện tốt cái nghị quyết này.
Trước mắt thì chúng tôi xin báo cáo với Thủ tướng là những dự án có tầm chiến lược mà Thủ tướng cũng đã quyết định rồi.
Ví dụ như là cơ sở hạ tầng chiến lược.
Kết nối liền vùng giữa đường cao tốc ven biển.
Theo đó thì đề nghị Thủ tướng cũng có những cái cơ chế chính sách và có một cái hỗ trợ đối với Hải Phòng, đặc biệt là kinh tế biển.
Sắp tới đây, Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân thì tiếp tục quan tâm hơn nữa để đầu tư đồng bộ hơn nữa, nhất là nông thôn, hệ thống giao thông để tạo điều kiện cho Kiến Thụy phát triển tốt hơn.
Nhanh hơn, xứng đáng là một cái vùng mà có nhiều truyền thống, có nhiều tiềm năng nhưng mà chưa được có điều kiện phát triển để hội nhập mạnh mẽ trong thời gian đến.
Cử tri thấy thời gian qua còn một số bộ ngành chưa gắn lợi ích chung, vẫn còn tình trạng lợi ích cục bộ trong xây dựng các văn bản, các quy định.